Tại Việt Nam, lần đầu tiên các bác sĩ tại Trung tâm Tim mạch Bệnh viện E ứng dụng công nghệ 3D vào phẫu thuật tim mạch.
Nhờ những ưu điểm vượt trội của công nghệ 3D, các bác sĩ có thể phẫu thuật tim mạch một cách chính xác, nhanh chóng và hiệu quả.
Cũng như là giảm thiểu được tối đa các biến chứng cho người bệnh.
Công nghệ 3D hiện đại đã được Bệnh viện E đưa vào ứng dụng lần đầu tiên trong phẫu thuật nội soi các bệnh lý tim mạch từ đầu tháng 12 năm 2000.
Tới nay, Trung tâm Tim mạch Bệnh viện E là đơn vị duy nhất trên cả nước ứng dụng công nghệ này một cách thường quy trong phẫu thuật nội soi tim mạch.
Và ghi nhận được nhiều thành tựu cũng như hiệu quả vượt trội cho bệnh nhân. Vậy là nhờ có cái công nghệ 3D ấy, thì cái việc thao tác phẫu thuật rồi là phẫu thuật viên ấy, thì nó rất là.
Nhiều, tức là màn hình phóng đại là một này, thứ hai cái tiêu cự gần xa là do phẫu thuật viên mà mình chỉnh hoàn toàn trên máy hết. Như vậy là ngoài cái việc lợi điểm của 3D là nhìn như là mổ thường ấy, nhưng mà hơn mổ thường một cái là cái tiêu cự do mình chỉnh.
Đấy là cái rất là thuận lợi.
Trước đây nếu thực hiện phẫu thuật tim mạch theo quy trình phẫu thuật nội soi đặt stent qua da thông thường, nguy cơ rủi ro là rất cao.
Giờ đây, việc thực hiện phẫu thuật nội soi cho bệnh nhân tim mạch khi ứng dụng công nghệ 3D hiện đại.
Quá trình phẫu thuật sẽ được ghi lại mang tính đa chiều, sau đó hình ảnh sẽ được chiếu trực tiếp.
Trên màn hình trong phòng phẫu thuật một cách chân thực.
Đặc thù của chuyên ngành là phẫu thuật tim hở nó khá phức tạp.
Nó cần rất nhiều bộ phận, trong đó có bộ phận vận hành tim phổi máy, gây mê chuyên biệt và phẫu thuật viên.
Trong cái phẫu thuật nội soi thì phẫu thuật chung thì cái ứng dụng phẫu thuật nội soi đã từ lâu rồi.
Nhưng ứng dụng nội soi vào trong phẫu thuật tim mạch thì chậm hơn và đặc biệt là ở Việt Nam thì còn muộn hơn nữa so với thế giới.
Đối với phẫu thuật nội soi thì bây giờ mình có rất nhiều.
Với những tiến bộ công nghệ thì có rất nhiều phương tiện, dụng cụ để hỗ trợ làm thuận lợi cho quá trình phẫu thuật.
Nhưng là nó đảm bảo thao tác chính xác, hạn chế được những rủi ro cho bệnh nhân.
Việc vận hành sử dụng hệ thống máy nội soi 3D hiện đại kể trên.
Tuy phức tạp hơn so với chỉ thực hiện phẫu thuật nội soi theo phương pháp truyền thống.
Nhưng lại hỗ trợ đắc lực cho mỗi thao tác phẫu thuật của bác sĩ.
Để có thể đạt độ chính xác tối đa trong suốt quá trình phẫu thuật.
Hơn thế nữa.
Chi phí cho mỗi ca phẫu thuật tim mạch sử dụng công nghệ này chỉ tương đương với phương pháp cũ.
Bệnh nhân hồi phục rất nhanh sau phẫu thuật.
Và có thể xuất viện trở lại với cuộc sống thường nhật chỉ sau từ 5 đến 6 ngày.
Dấu vết để lại chỉ là những vết sẹo nhỏ nằm ở các góc khuất của cơ thể.
Giúp bảo đảm tính thẩm mỹ cho bệnh nhân.